Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đã thức dậy sớm để cùng chúng tôi cập nhật những thông tin đáng chú ý trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay, thứ ba ngày 22 tháng 1.
Mở đầu ngày mới, chúng tôi muốn gửi đến quý vị lời chúc bình an trên mọi cung đường, với mong muốn quý vị sẽ có một lộ trình giao thông thuận lợi và an toàn.
Vâng, thật đáng buồn khi mà chỉ trong vài ngày vừa qua thôi thì đã liên tiếp xảy ra rất nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, cướp đi sinh mạng của rất nhiều người.
Gần đây nhất là tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương vào chiều qua, và phóng viên của chúng tôi đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận những thông tin mới nhất.
Vâng, liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 16 người thương vong này, thì vào lúc 19 giờ tối qua, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị có liên quan đã tổ chức buổi họp báo.
Bước đầu đưa ra những thông tin về tình hình vụ tai nạn cũng như giải pháp và điều tra nguyên nhân.
Đại diện Cục Đường bộ Việt Nam cho biết. Ngày 21 tháng 1, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị có liên quan đã tổ chức buổi họp báo, bước đầu đưa ra những thông tin về tình hình vụ tai nạn cũng như.

Này. Đại diện Cục Đường bộ Việt Nam cho biết, xe ô tô vẫn còn hạn đăng kiểm, thiết bị giám sát hành trình vẫn hoạt động nhưng không truyền dữ liệu về cơ quan chức năng. Lúc xảy ra tai nạn, xe đang lưu.
Với vận tốc 65 km/h. Về chủ phương tiện gây tai nạn, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia quan tâm đến trách nhiệm của chủ doanh nghiệp.
Công an điều tra phải liên hệ với các đơn vị, làm rõ trách nhiệm doanh nghiệp và lái xe, kiểm tra lại công tác đăng kiểm của xe, bằng lái xe có phù hợp không.
Vào tối ngày 21 tháng 1, người điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 29C 71953 gây ra vụ tai nạn đã ra trình báo cơ quan chức năng.
Theo thông tin chưa chính thức, lái xe đang có nghi ngờ dương tính với ma túy.
Hiện kết quả vẫn đang chờ trả lời chính thức từ cơ quan chức năng.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn thông tin cập nhật vào các bản tin sau.
Vụ tai nạn thảm khốc đã gây nên thiệt hại lớn về người, trong đó 8 người chết và 8 người bị thương.
Hiện tại thì các nạn nhân bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện huyện Kim Thành.
Phóng viên chúng tôi đã có mặt tại đây để ghi nhận tình hình.
Bàng hoàng, sợ hãi và hơn hết là ám ảnh.
Đó là tâm trạng chung của những.
Bệnh nhân này khi vụ tai nạn xảy ra. Bác tạt vào bác đầu tiên, tạt vào bác này đầu tiên. Thế sau nó đánh tay lái ra, đánh tay lái ra nó đâm tiếp mấy đằng sau cái nóng sóng, bác quay lại là thấy nóng sáng nằm nghiêng.
Hiện tại, các bệnh nhân đều đang được điều trị tại khoa ngoại của bệnh viện huyện Kim Thành.
Trong số các bệnh nhân này, có một người bị thương nặng nên đã được chuyển lên bệnh viện tỉnh.
Số còn lại đang được các y, bác sĩ tận tình.
Cứu. Hiện tại thì những cái bệnh nhân ở đây chủ yếu là có cái chấn thương.
Vết thương thì không có.
Chủ yếu là chấn thương đầu và chấn thương bụng thì chúng tôi vẫn còn đang theo dõi trong thời gian theo dõi.
Bệnh nhân thì hiện tại thì mạch huyết áp ổn định nhưng mà vẫn phải theo dõi thêm.
Chúng tôi có cần thiết thì có thể cho kiểm tra thêm.
Cận lâm sàng, rồi khám theo dõi hàng theo giờ.
Bước đầu, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông thảm khốc này.
Mỗi người thiệt mạng 5 triệu đồng.
và mỗi người bị thương 3 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Kim Thành cũng đã trích ngân sách hỗ trợ người bị thương 3 triệu đồng trên người.
Và 5 triệu đồng đối với người chết.
Vâng, hiện tại tại Bệnh viện Đa khoa huyện Kim Thành thì chỉ còn 5 bệnh nhân bị thương nhẹ.
Thì đang được điều trị tích cực điều trị tại đây.
Và những bệnh nhân nặng hơn thì đã được chuyển lên tuyến trên.
Và hy vọng trong thời gian sớm nhất thì nguyên nhân của vụ tai nạn sẽ được tìm ra.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày hôm qua là ngày đầu tiên.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc thực hiện kế hoạch tổng kiểm soát xe từ 8 chỗ ngồi trở lên.
Kinh doanh vận tải hành khách, vận tải hàng hóa.
Và trong ngày đầu tiên cũng có rất nhiều trường hợp vi phạm đã bị xử lý nghiêm.
Đặc biệt, trong đợt ra quân lần này, lực lượng chức năng cũng tập trung xử lý vi phạm đối với người điều khiển phương tiện.
Một trong số đó sẽ là kiểm tra về các lỗi vi phạm như là nồng độ cồn, các chất kích thích hay là sử dụng ma túy.
Giờ tối, trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Đây là một trong những tuyến có lưu lượng phương tiện giao thông lớn nhất trên cả nước.
Kiểm tra nồng độ cồn là một trong những chuyên đề được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai từ rất sớm.
Đặc biệt, chú ý đến các phương tiện kinh doanh vận tải hành khách. Đơn vị đã phối hợp với cả Viện Khoa học Hình sự để thử nhanh các đối tượng lái xe sử dụng các vi phạm nồng độ cồn cũng như là sử dụng các chất ma túy. Các trường hợp phát hiện được thì chúng tôi sẽ tiến hành.
Biên bản tạm giữ phương tiện. Đối với cái que thử mà các chất ma túy này, ở đây chúng tôi có ba cái loại là que thử 4 chân, 5 chân và 6 chân.
Tương ứng với là các cái nhóm ma túy là 4 nhóm, 5 nhóm và 6 nhóm.
Nếu mà đối với lái xe mà âm tính với chất ma túy thì là nó sẽ hiện đủ, nếu mà đối với que thử 5 chân hiện đủ 5 vạch.
Còn nếu mà mất một trong các vạch này thì là lái xe đấy là dương tính với một trong các nhóm ma túy đấy.
Và theo ghi nhận thực tế, kiểm tra 3 lái xe kinh doanh vận tải, lực lượng chức năng đã phát hiện một trường hợp dương tính với ma túy. Ban đầu chúng tôi sẽ lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định của Nghị định 46 về vi phạm về.

Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng internet có quy mô trên khắp cả nước với số tiền giao dịch lên đến gần 1.000 tỷ đồng.
Đường dây đánh bạc được tổ chức ở 15 tụ điểm trên toàn quốc.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ 17 đối tượng có liên quan, trong đó có 6 đối tượng từ Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và 11 đối tượng ở tỉnh Hưng Yên.
Điều hành đường dây trên là Nguyễn Văn Toán, 27 tuổi, trú tại xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Vật chứng thu giữ gồm 12 bộ máy vi tính, 55 chiếc điện thoại di động, hơn 500 triệu đồng tiền mặt và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Toán và các đối tượng liên quan vào Đà Lạt, Lâm Đồng thuê nhà để tổ chức điều hành đường dây đánh bạc từ tháng 7 năm 2018 đến nay.
Chỉ trong thời gian ngắn thì số tiền giao dịch trong đường dây đánh bạc này đã lên gần 1.000 tỷ đồng. Vụ án đang được điều tra mở rộng.
Vào thời điểm cuối năm thì cơ quan chức năng các địa phương liên tiếp phát hiện hàng hóa nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và tại Khánh Hòa, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Nha Trang vừa tạm giữ hơn
Chai dầu cốt linh, hơn 300 chai rượu ngoại các loại để xác minh làm rõ.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 21 tháng 1, tổ công tác thuộc đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Nha Trang tiến hành kiểm tra xe ô tô tải do tài xế Hà Cảnh Hoàng điều khiển.
Khi chiếc xe này đang xuống hàng tại địa chỉ số 45 Lý Thánh Tôn, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong các thùng hàng có 2.680 chai dầu cốt linh, 312 chai rượu nhãn hiệu Hennessy.
ml và 9 bếp hồng ngoại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản kiểm tra hành chính và tạm giữ số hàng trên để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, nói về nguyên nhân dẫn tới cháy nổ thì có lẽ cháy nổ do sự cố chập điện luôn chiếm một tỷ lệ lớn.
Vâng, rất nhiều vụ cháy gây thiệt hại lớn về người và tài sản xảy ra trong các gia đình.
Mà nguyên nhân là do thiết bị điện bị chập cháy khi mà những người trong gia đình đang say giấc, dẫn đến những hậu quả hết sức đau lòng.
Vâng ạ, do đó để phòng ngừa cháy nổ, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng trong công tác tuyên truyền, kiểm tra, hướng dẫn.
Thì chính những người dân thì cần phải chủ động để nâng cao ý thức cảnh giác khi mà sử dụng các thiết bị điện an toàn ở mọi thời điểm.
Vâng, vẫn là vấn đề về ý thức chủ quan phải không ạ?
Và thời gian qua thì cũng xảy ra các vụ cháy do chập điện, tuy không thiệt hại về người.
Song cũng là hồi chuông cảnh báo trong việc sử dụng các thiết bị điện và bảo đảm an toàn cháy nổ trong các hộ gia đình.
Cũng như là cơ quan, doanh nghiệp. Và chúng ta sẽ cùng đến với một ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Đây là ngôi nhà của gia đình ông Phạm Văn Duy, trú tại xóm 5 xã Liêm Trung, thành phố Phủ Lý, Hà Nam, vừa được chỉnh trang hoàn thiện lại.
Trước đó, ngày 12 tháng 11 năm 2018, ngôi nhà này đã bị chập điện dẫn tới bốc cháy khoảng 100 m2 là tầng 2 của ngôi nhà.
Có chứa các vật liệu dễ cháy như bao bì, bìa.
May mắn là người nhà đã kịp thời thoát nạn, nhưng toàn bộ tài sản đã bị thiêu rụi, thiệt hại khoảng 100 triệu đồng. Cái thời điểm mà cháy ấy, thì nó lại là do là trời mưa chứ không phải là trời nắng. Do là cái đường dây của.
Thế của điện lưới là mọi bị mo ve, thế là phát lửa, làm ngọn lửa bùng cháy vào nhà mình. Nhà mình thì lại sử dụng tôn xốp, nên là cái vật tôn xốp ấy là một trong vật liệu dễ cháy, lửa hoặc có thể là tia lửa điện thì sẽ ảnh hưởng đến cái tôn xốp.
Do hiện nay, nhu cầu sử dụng điện của người dân, cơ quan doanh nghiệp ngày càng nhiều.
Các thiết bị đồ dùng điện có công suất lớn như máy điều hòa, bình nóng lạnh, bếp điện hoặc các thiết bị sản xuất.
Song thực tế, nhiều hộ gia đình, cơ quan doanh nghiệp lại lắp đặt các thiết bị điện đó trên hệ thống đường dây điện đã cũ.
Không đủ tải trọng hoặc đấu nối vào cùng một đường điện và các ổ cắm dẫn đến tình trạng mất an toàn cháy nổ.
Để phòng ngừa cháy nổ xảy ra trong quá trình sử dụng điện do điện, bà con nhân dân cần thực hiện tốt một số biện pháp sau.
Khi lắp đặt mạng lưới điện trong gia đình, bà con hãy chọn thiết bị điện có chất lượng tốt, phù hợp với dòng điện của phụ tải.
Sử dụng điện thiết bị bảo vệ tin cậy, đảm bảo cắt được.
Mạch điện khi có xảy ra chạm chập, không sử dụng đồng thời nhiều dụng cụ tiêu thụ điện có công suất lớn, vượt quá khả năng chịu tải của dây dẫn.
Theo số liệu thống kê của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Trong 10 tháng đầu năm 2018, cả nước đã xảy ra gần 2.900 vụ cháy, trong đó số vụ cháy do chập điện chiếm 65.
Và tại Hà Nam đã xảy ra 19 vụ cháy, trong đó 12 vụ cháy do chập điện.
Vì vậy, nhằm hạn chế cháy nổ nguyên nhân do chập điện, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các ngành chức năng.
Chính quyền địa phương tăng cường tuyên truyền, phát huy tối đa phương châm 4 tại chỗ.
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy và hạn chế thấp nhất các nguyên nhân phát sinh cháy nổ.
Đề nghị các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và hộ gia đình cần chú trọng thực hiện.
Thứ nhất là trong quá trình thiết kế, thi công lắp đặt hệ thống điện cần phải tính toán.
Tiết diện dây dẫn phù hợp với phụ tải các cái thiết bị tiêu thụ điện.
Thứ hai, phải lắp đặt các thiết bị bảo vệ như cầu chì, atomat.
Thứ ba là không tự ý lắp đặt các cái thiết bị tiêu thụ điện có công suất lớn và đồng thời sử dụng các cái thiết bị có công suất lớn trong cùng một thời điểm.
Dịp cuối năm là lúc thời tiết hanh khô.
Đây là thời điểm có nhiều yếu tố bất lợi cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Để phòng ngừa cháy nổ xảy ra.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng trong công tác tuyên truyền kiểm tra.
Thì các hộ gia đình, cơ quan đơn vị cần nêu cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa cháy nổ trong sử dụng điện.
Qua đó góp phần đảm bảo an toàn về người và tài sản cho bản thân, gia đình và toàn xã hội.
Vào chiều ngày hôm qua, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã làm việc với ngành y tế tp Hồ Chí Minh về tình hình bệnh sởi ở địa phương.
Tại buổi làm việc, thì các chuyên gia y tế đã đưa ra ý kiến quan ngại về thực trạng gia tăng các ca mắc.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang không có dấu hiệu dừng lại và sẽ dẫn tới nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Khi mà các bệnh nhân mang theo mầm bệnh sẽ về quê ăn Tết Nguyên đán.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm, tính đến tuần thứ ba của năm 2000.
Toàn thành phố ghi nhận gần 2.000 ca mắc sởi, tập trung nhiều ở các quận, huyện có nhiều khu công nghiệp.
Khu vực giáp danh đứng đầu là quận Bình Tân, sau đó là quận Tân Phú, Thủ Đức.
Trong số gần 2.000 ca mắc sởi thì 95% là các.
Đối tượng chưa được tiêm chủng, một số trường hợp tiêm không đầy đủ.
Theo trung tâm này thì hiện nay số ca bệnh sởi đang gia tăng và chưa có dấu hiệu giảm.
Trong khi đó, các cán bộ y tế dự phòng khảo sát nhiều người dân, công nhân lao động.
Về vấn đề tiêm vaccine cho trẻ thì kết quả cho thấy nhiều người không biết đến việc tiêm phòng vaccine.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Trọng Lân, Viện trưởng Viện Pasteur, đặc thù bệnh sởi tập trung.
Ở các địa phương có sự di biến động dân cư nhiều nhất ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bình Dương.